Còn vào sáng nay, đoàn công tác của tỉnh Quảng Ngãi cũng đã đi vào hiện trường vụ sạt lở ở thủy điện Cà Tinh, huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi.
Sau khi nhận thông tin thủy điện Cà Tinh sạt lở, vùi lấp tổ máy số 1, một công nhân mất liên lạc.
Lãnh đạo tỉnh Quảng Ngãi và huyện Trà Bồng tổ chức phương án tiếp cận hiện trường.
Tuy nhiên, tối ngày 10 tháng 10, thời tiết mưa lớn, khu vực sạt lở cúp điện, lực lượng chức năng không thể tiếp cận hiện trường.
Một công nhân trực ở tổ máy thủy điện vẫn chưa liên lạc được.
Sáng nay, đoàn công tác của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi trực tiếp đến hiện trường vụ sạt lở để nắm thông tin, điều hành công tác cứu hộ cứu nạn.
Trước đó ngày 9 tháng 10 trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi có mưa lớn gây ngập lụt nhiều tuyến đường chia cắt.
Được biết, thủy điện Cà Tinh có mức đầu tư là hơn 437 tỷ đồng do công ty cổ phần Thủy điện Trà Bồng làm chủ đầu tư.